Trưởng Bộ Công an nhấn mạnh thông điệp mỗi người dân là chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài, các cấp các ngành cùng chung sức, cộng đồng trách nhiệm, đấu tranh có hiệu quả đối với tội phạm và tệ nạn ma túy, góp phần xây dựng một nước Việt Nam sạch về ma túy, tuyên truyền phòng ngừa ma túy theo phương châm hướng về cơ sở, tập trung vào các nhóm đối tượng có nguy cơ cao nhằm hạn chế phát sinh người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy mới, giảm nguồn cầu về ma túy.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo công nghệ phát triển và quản trị cơ sở dữ liệu lớn, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc xây dựng các trung tâm thông tin dữ liệu nghiệp vụ là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách, cần đưa ra các giải pháp công nghệ tiên tiến hiện đại, sát thực tế, phù hợp, hiệu quả cho việc xây dựng, quản trị, vận hành trung tâm thông tin dữ liệu phục vụ công tác công an.
Hội đàm với đoàn đại biểu Bộ Tư pháp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an và ngài Abdullah bin Sultan bin Awad Al Nuaimi, Bộ trưởng Bộ Tư pháp UAE.
Đã ký hiệp định về dẫn độ và hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và UAE.
Việc ký kết các hiệp định song phương thể hiện quyết tâm của nhà nước Việt Nam trong thực hiện các nghĩa vụ cam kết quốc tế trong lĩnh vực tư pháp hình sự.
Tại Khánh Hòa, Ban Công đoàn Công an Nhân dân vừa tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua đặc biệt và các hoạt động chào mừng kỷ niệm 30.
Năm ngày thành lập Công đoàn Công an Nhân dân, Đại hội Công đoàn các cấp.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về việc phát động đợt thi đua đặc biệt chào mừng kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Công đoàn Công an Nhân dân.
Thời gian qua, Ban Công đoàn Công an Nhân dân đã phát động phong trào thi đua sâu rộng trong các cấp công đoàn.
Phong trào đã được công đoàn công an các đơn vị địa phương triển khai nghiêm túc, thu hút đông đảo đoàn viên, người lao động trong công an nhân dân tham gia.
Các cấp công đoàn đã có nhiều cách làm hay, sáng tạo trong việc triển khai thực hiện phong trào, tạo động lực để đoàn viên đổi mới, sáng tạo, thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Cùng với đó, Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã phát động các cuộc thi sáng tác ca khúc về đoàn viên, công nhân lao động và Công đoàn Công an Nhân dân, sáng tác logo Công đoàn Công an Nhân dân và logo Đại hội Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 6, nhiệm kỳ
Cuộc thi viết ấm áp vòng tay công đoàn, đồng thời triển khai chương trình 1 triệu sáng kiến, nỗ lực vượt khó, sáng tạo, quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19 do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phát động.
Tổng kết đợt thi đua đặc biệt đã có 8 tập thể và 6 cá nhân được Bộ Công an tặng bằng khen.
Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã tổ chức trao 47 giải cho các tác giả đạt giải trong 3 cuộc thi, tặng bằng khen cho 2 tập thể và một cá nhân có thành tích xuất sắc trong.
Chương trình 1 triệu sáng kiến, nỗ lực vượt khó, sáng tạo, quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19, tặng bằng khen cho 11 chủ tịch công đoàn cơ sở xuất sắc, nhiệm kỳ.
Thực hiện chương trình công tác năm 2023 của Ban Chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, chương trình công tác đoàn và phong trào thanh niên năm 2023.
Đoàn Thanh niên Văn phòng Bộ Công an chủ trì phối hợp với Đoàn Thanh niên các đơn vị bộ.
Tổ chức chương trình tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy cho các em học sinh, kết hợp với chương trình tình nguyện mùa đông năm 2023 và xuân tình nguyện năm 2024.
2024. Chiều ngày 8 tháng 12, tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, đoàn tình nguyện của Đoàn Thanh niên Văn phòng Bộ Công an chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Yên Bái đã tổ chức chương trình tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy cho trên 300 em học sinh trường Trung học phổ thông Mù Cang.
Tại buổi tuyên truyền, các em đã được phổ biến các kiến thức về ma túy như tác hại và hiểm họa của ma túy, cách nhận biết các biểu hiện thường gặp đối với người nghiện ma túy và kỹ năng phòng ngừa tệ nạn ma túy trong học đường.
Thông qua buổi tuyên truyền giúp cho các em học sinh có thêm kiến thức, hiểu biết về tác hại của ma túy đối với bản thân, gia đình, xã hội, từ đó luôn nói không với ma túy.

Và tệ nạn ma túy. Trong dịp này, đoàn công tác đã trao tặng 100 máy tính cầm tay.
Phục vụ học tập cho các em học sinh trường Trung học phổ thông Mù Cang Chải.
Đầu sách học tập cho các em học sinh trường tiểu học, trung học cơ sở huyện Mù Cang Chải.
Áo cho học sinh nghèo vượt khó.
Đơn vị đã ủng hộ nhà trường những cái phần quà rất là thiết thực, ý nghĩa mà sử dụng lâu dài trong nhiều năm.
Cụ thể đó là ủng hộ những máy tính cá nhân thì các em học sinh sẽ sử dụng trong nhiều năm.
Và Atlas địa lý theo chương trình giáo dục phổ thông năm 2018.
Các em có thể sử dụng và chia sẻ với các em trong nhiều khóa để thực hiện các nhiệm vụ học tập.
Và thực hiện trong các kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hàng năm.
Điểm trường Pú Nhu, Háng Sung, xã La Bán Tẩn, huyện Mù Cang Chải là điểm trường nghèo.
Đường giao thông đi lại rất khó khăn.
Cơ sở vật chất của nhà trường còn nhiều thiếu thốn, do đó chưa đáp ứng được nhu cầu dạy và học của nhà trường.
Để giúp cho cô và trò nơi đây có một điều kiện học tập tốt hơn.
Đoàn tình nguyện của Đoàn Thanh niên Văn phòng Bộ Công an đã phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền địa phương và phòng giáo dục của huyện Mù Cang Chải đã tổ chức lễ khởi công.
Xây dựng điểm trường Pú Nhu, Háng Sung.
Ngôi trường được khởi công với tổng chi phí là gần 400 triệu đồng.
Dự kiến đến tháng 3 năm 2024, công trình sẽ được hoàn thành.
Và đưa vào sử dụng, góp phần giúp các em có một mái trường khang trang.
Sạch đẹp, góp phần nâng cao chất lượng dạy và học của nhà trường.
Chương trình tại Mù Cang Chải là một cái phần rất là nhỏ trong các cái hoạt động sắp tới của chúng tôi.
Thì cũng mong muốn là để mang được nhiều tình cảm hơn nữa đến với các em nhỏ vùng cao.
Để các em có những cái điều kiện tốt hơn trong học tập và trong cuộc sống.
Những hoạt động tình nguyện của Đoàn Thanh niên Văn phòng Bộ Công an có ý nghĩa rất thiết thực.
Thể hiện sự quan tâm đến các thế hệ tương lai của đất nước, chung tay đồng hành với các tổ chức đoàn.
nhà hảo tâm trong việc chăm lo bồi dưỡng, giáo dục cả về vật chất lẫn tinh thần.
Nhất là các em nhỏ nơi vùng cao, vùng có hoàn cảnh khó khăn, thiếu thốn, qua đó có thêm điều kiện.
Phục vụ công tác dạy và học, kiên trì với sự nghiệp trồng người, góp phần nâng cao chất lượng công tác giáo dục của địa phương.
Thưa quý vị, với phương châm trọng dân, gần dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Lực lượng công an xã chính quy tại Hà Nam đã và đang ghi những dấu ấn bằng những việc làm thiết thực cụ thể.
Khi các chỉ số về an toàn, an ninh tại các xã, thị trấn đều có chuyển biến tích cực.
Tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật về trật tự xã hội giảm rõ rệt.
Qua đó đã trở thành điểm tựa vững chắc, tạo niềm tin và để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Xã Mộc Nam, thị xã Duy Tiên, một trong những địa phương có nguồn tài nguyên du lịch với khu di tích đền Lảnh Giang.
Là di tích lịch sử văn hóa xếp hạng cấp quốc gia và nhiều làng nghề truyền thống mang đậm bản sắc văn hóa.
Nơi đây thường xuyên có lượng lớn du khách thập phương về tham quan, chiêm bái.
Tuy nhiên, tình hình an ninh trật tự tại đây luôn được giữ vững, nhân dân yên tâm lao động, sản xuất, kinh doanh.
Với vai trò nòng cốt, công an xã đã chủ động tìm hiểu, bám sát địa bàn.
Tranh thủ sự ủng hộ của hệ thống chính trị và những người có uy tín tại địa phương.
Để vận động nhân dân hỗ trợ tối đa lực lượng công an thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ của đề án 06 CP.
Lực lượng công an xã về địa phương cũng đã phát huy vai trò của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đặt dưới sự chỉ đạo của Chi bộ Công an Nhân dân và Đảng ủy xã Mộc Nam.
Hoàn thành tốt cái nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội của địa phương.
Để giúp cho địa phương tập trung vào cái nhiệm vụ phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Và tiếp tục xây dựng và hoàn thiện hơn nữa chương trình xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu của xã Mộc Nam.
Chúng tôi cũng luôn chú trọng đến việc xây dựng hình ảnh của lực lượng công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Thì đối với vai trò là trưởng công an xã, bí thư chi bộ thì tôi thường xuyên nhắc nhở cán bộ chiến sĩ.
Để trong các cái tiếp xúc ứng xử với nhân dân phải thể hiện được cái hành động ứng xử là vì nhân phục vụ.
Còn tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân là địa bàn có diện tích rộng với hơn 640 ha và gần 6.800 nhân khẩu.
Có nhiều tuyến giao thông huyết mạch chạy qua, thuận lợi cho giao lưu, phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên, đây cũng là nguyên nhân tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Xuất phát từ đặc điểm tình hình địa bàn.
Những buổi.
Trao đổi thông tin giữa cấp ủy, chính quyền địa phương, lực lượng công an xã và nhân dân liên tục được triển khai đều đặn.
Thông tin về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cũng nhanh chóng được nắm bắt.
Các vụ việc phát sinh ngay từ cơ sở cũng khẩn trương được giải quyết, không để phức tạp.
Qua đó tạo sự gắn kết, đồng lòng trong quần chúng nhân dân tại đây.
Từ ngày lực lượng chính quy vào đây thì địa bàn.
An ninh ở địa bàn này thì rất là yên tâm.
Cái an ninh của địa phương là rất.

Rất quan tâm, việc gì khó khăn thì các anh cũng đến hỗ trợ.
Với phương châm công an tìm đến dân, gần dân, hiểu dân, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Giờ đây, hình ảnh của người chiến sĩ công an đã trở nên quen thuộc, gần gũi với người dân.
Họ đã chủ động cung cấp nhiều nguồn thông tin, tin báo tố giác tội phạm có giá trị cho lực lượng công an.
Các cán bộ chiến sĩ công an cũng kịp thời làm tốt công tác tiếp dân.
Xử lý đơn thư, khiếu nại, tố cáo của công dân, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Trọng dân, gần dân, để dân tin yêu, dân giúp đỡ, dân ủng hộ.
Cũng là việc làm hàng ngày mà lực lượng công an các xã, thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh Hà Nam đang thực hiện.
Tạo niềm tin và để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Tất cả vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.